Mưa lớn kéo dài cũng đã làm nhiều diện tích rau trên địa bàn tỉnh Bình Định bị ngập.
Trong khi việc vận chuyển từ các địa phương khác gặp nhiều khó khăn nên đã khiến giá mặt hàng này tăng mạnh.
Trong những ngày qua, các mặt hàng rau xanh có mức giá cao gấp 1,5 đến 2 lần so với ngày thường.
Không chỉ các loại rau thông thường mà các loại rau gia vị cũng tăng giá do mưa lũ. Trước thì coi như ngàn bó thì bán ra như ngàn rưỡi là 2.000, mà bây giờ là coi như 2.000 một bó, bán 5.000 hai bó hay là 3.000 bó, còn rau răm vô.
Tương tự như chợ Bình Định, tại chợ Đập Đá các loại rau cũng có giá cả tăng cao hơn so với ngày thường.
Theo một số tiểu thương tại đây, giá nhập cao đã khiến họ bắt buộc phải tăng giá bán.
Coi như là những gì nó cũng gặp giá nó lên hết, mà nhất là hành nó lên mưa, lên, những hàng gì nó không lên hết.
Còn là những dầu đồ thì lên một chai có 1.000 à. Nước mắm thì nó cũng bình thường.
Cái mà ớt ấy là thường là 20, 22, 25, ở đây là nó 35 ngàn một ký, 36 ngàn.
Rau là loại thực phẩm không thể thiếu trong mỗi bữa ăn, cho nên người dân vẫn phải mua mặc dù giá rau tăng cao so với ngày thường.
Trời mưa dữ quá thì thức ăn nó cũng mất, rêu đồ nó cũng lên, lên giá.
Mưa qué nước đồ nó lên thì nó không leo nó mới lên được.
Rồi tăng nó tăng lên giá nhiều.
Cao giá thí dụ như bữa bữa mua cả ngàn mà nay lên ngàn rưỡi.
Không chỉ rau xanh, nhiều loại thực phẩm trên địa bàn tỉnh Bình Định cũng tăng giá.
Theo dự kiến, tình trạng này sẽ tiếp tục diễn ra trong một vài ngày tới.
Khi tình trạng mưa lũ vẫn còn gây khó khăn trong việc vận chuyển các loại thực phẩm từ các địa phương khác đến Bình Định.